Nhiều năm nay, hàng nghìn hộ dân xã Cảnh Hóa, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình phải sử dụng nguồn nước nhiễm phèn, nhiễm mặn để sinh hoạt.
Để có nước sạch, hàng ngày người dân phải bỏ ra một số tiền không nhỏ để mua nước sạch sử dụng, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Hơn 20 năm nay, gia đình bà Hoàng Thị Quyết sống tại xã Cảnh Hóa, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, phải sử dụng nguồn nước giếng đã bị nhiễm phèn, nhiễm mặn để sinh hoạt.
Để có nước sạch, gia đình bà Quyết phải chắt chiu từng giọt nước mưa, đồng thời bỏ ra một khoản tiền không nhỏ để mua nước sạch phục vụ cuộc sống hàng ngày. Từ mình chưa về đấy mà 20 năm nó toàn là cái dùng cái giếng này đi, dùng giếng này là khăn bẩn phe này không phải dùng rồi đó. Vì rửa ráy thì đôi khi lợn nó ăn. Nếu có nước sinh hoạt mà đầy đủ thì bác phải đi mua nước sạch của họ bán cái bình 2.000, hai bình 24.000 là cứ mua về là dùng một ngày hai bình.
Cũng như gia đình bà Quyết, hơn 1.000 hộ dân sống ở xã Cảnh Hóa, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đều không có nước sạch để sử dụng.
Mặc dù người dân đã đầu tư khoan giếng, xây bể lọc để tìm nguồn nước sạch nhưng đều không sử dụng được do bị nhiễm phèn quá nặng.
Người dân đành phải sử dụng nguồn nước không bảo đảm vệ sinh này để phục vụ cuộc sống hàng ngày.
Thì gọi như là bên tôi cũng dùng được, nấu nướng được, rồi là phèn rồi cuối cùng là thì đi mua nước ngoài về uống. Nếu như mà dùng nước bẩn thì càng ngày càng bệnh tật càng nhiều, nên là đời sống của dân rất là vất vả.
Riêng Cảnh Hóa đây, nguồn nước để sinh hoạt cho bà con là có gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là cái nguồn nước thủy sinh nó không có.
Thứ hai nữa là để cho bà con có một cái dự án để mà làm cái nguồn nước sạch.
Thì là hiện nay tất cả các nguồn của dự án.
Của nhà nước là chưa được đầu tư đảm bảo hợp vệ sinh.
Thì cũng yêu cầu là các cấp cũng quan tâm đầu tư các dự án.
Theo phản ánh của người dân, nguồn nước nơi đây vào mùa hè thì nhiễm phèn, nhiễm mặn.
Còn vào mùa mưa thì lại bị ô nhiễm rác thải, không thể sử dụng được.
Việc phải sử dụng nguồn nước không bảo đảm vệ sinh sẽ ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người dân.
Do đó, các cấp các ngành tỉnh Quảng Bình cần có giải pháp cụ thể để giúp người dân nơi đây sớm có nguồn nước sạch để sử dụng.